Thưa quý vị, tại Hà Nội, sáng nay ngày 10 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã thông tin về 4 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Ghi nhận thuộc ổ dịch có liên quan đến công ty SEI, khu công nghiệp Thăng Long.
Như vậy là từ ngày 5 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 29 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 với 3 chùm ca bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết tất cả những trường hợp này đã được cách ly tập trung.
Trong đó có 2 ca là F1 của bệnh nhân 21.338 và 1 ca là F1 của bệnh nhân số 21.330, 1 ca là công nhân cách ly tại công ty.
Cả bốn mẫu của các bệnh nhân đều được Bệnh viện Đa khoa Đức Giang xét nghiệm.
Như vậy là từ ngày 5 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 29 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 với 3 chùm ca bệnh.
Chùm ca bệnh liên quan đến khu công nghiệp Thăng Long có nguồn từ Bắc Giang hiện đã có 16 trường hợp dương tính.
Chùm ca bệnh tại Mỹ Đức có 9 trường hợp.
Chùm ca bệnh liên quan đến tp hcm có 4 trường hợp.